Mức độ lây lan của biến thể Omicron đang trở nên đáng lo ngại khi mới đây Việt Nam tiếp tục ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 do Omicron tại Quảng Ninh.
Bà Nguyễn Thị Hạnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh ký văn bản chỉ đạo cơ quan chức năng và địa phương chủ động biện pháp phát hiện biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Bà Hạnh cho biết Quảng Ninh đã phát hiện hai trường hợp mắc COVID-19 biến thể Omicron.
Tỉnh đang chỉ đạo các ngành, địa phương tập trung phương án để đảm bảo phòng chống dịch hiệu quả nhất.
Cụ thể là Quảng Ninh yêu cầu xét nghiệm với người lao động, đối tác của cơ quan, đơn vị, tổ chức, cá nhân trở về đến Quảng Ninh từ tp hcm hoặc từ các địa phương phía Nam đi qua tp hcm.
Việc xét nghiệm được thực hiện ngay tại cơ sở y tế, trạm y tế cấp xã hoặc là tại nơi lưu trú làm việc ngay.
Trường hợp có kết quả dương tính sẽ được chuyển về cách ly, điều trị, theo dõi và chăm sóc tập trung tại Trung đoàn 244, phường Nam Khê, thành phố Uông Bí.
Đây là cơ sở tập trung của tỉnh Quảng Ninh đáp ứng đầy đủ yêu cầu quản lý, cách ly, điều trị và phòng chống dịch nghiêm ngặt nhất, bà Hạnh nói.
Người về tự cách ly tại gia đình, được yêu cầu không đi khỏi nơi cư trú, không tiếp xúc với người xung quanh.
Ngoài ra thì người từ nước ngoài về Quảng Ninh qua cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, qua đường biển.
Cửa khẩu, sân bay khác phải test nhanh kháng nguyên ngay khi nhập cảnh.
Quảng Ninh giao Sở Y tế chủ trì, phối hợp với Ủy ban nhân dân cấp huyện và đơn vị liên quan.
Tổ chức xét nghiệm ngay, trả kết quả nhanh đối với người nhập cảnh.
Người trở về đến từ tp hcm, thực hiện giải trình tự gen xác định biến chủng đối với trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.